Tại thủ đô Bangkok, công tác kiểm đếm đã bắt đầu từ giữa trưa với sự tham gia của giới truyền thông và các quan sát viên nhằm tránh xảy ra gian lận.
Tại điểm bỏ phiếu thứ bảy của khu vực bầu cử số 5 ở Bangkok, hai phiếu bầu chưa được kiểm trước đó đã được phát hiện, nâng tổng số phiếu được kiểm bằng tổng số phiếu bầu.
Các phiếu bị thiếu bầu cho Đảng Quốc gia Thái Thống nhất và Đảng Tiến bước, qua đó không ảnh hưởng đến kết quả chung cuộc.
Trong khi đó, tất cả 37 phiếu bầu bị thiếu tại điểm bỏ phiếu thứ ba của khu vực bầu cử số 1 ở Bangkok.
Đã được tìm thấy trong cuộc kiểm phiếu lại.
Ngoài ra, 41 điểm bỏ phiếu ở các tỉnh khác cũng đã bắt đầu kiểm đếm lại và dự kiến sẽ công bố kết quả trong tháng này.
Bên cạnh đó, Ủy ban bầu cử Thái Lan đã bác bỏ 4 khiếu nại chống lại Đảng Tiến Bước, cáo buộc đảng này đã vi phạm đạo luật về các đảng chính trị.
Theo đạo luật, các đảng chính trị bị cấm làm bất cứ điều gì gây bất lợi cho quy định nhà vua là nguyên thủ quốc gia hoặc có hành động thù địch với chế độ quân chủ lập hiến.
Văn phòng thanh tra chính phủ Peru vừa đưa ra cảnh báo về tình trạng phụ nữ mất tích tại nước này.
Theo đó, chỉ trong 4 tháng đầu năm nay đã có hơn 3.400 đơn trình báo phụ nữ mất tích, trong đó chỉ có hơn 1.900 trường hợp được tìm thấy.
Thanh tra chính phủ Peru cho biết những vụ mất tích xảy ra liên tiếp là tình trạng khá nguy hiểm.
Tuy nhiên, chính phủ Peru sẽ không hành động để ngăn chặn việc này, vốn thường xuyên xảy ra hàng năm ở quốc gia có 33 triệu dân.
Chính phủ sẽ xem xét coi vấn đề phụ nữ mất tích là tình trạng tiềm ẩn nguy cơ để ngăn chặn những vụ việc này tái diễn.
Năm 2022, gần 5.400 phụ nữ, chủ yếu là trẻ em và trẻ vị thành niên được báo cáo mất tích. Con số này thấp hơn 9,7% so với năm 2021.
Theo nhiều tổ chức phi chính phủ hành động vì quyền phụ nữ ở Peru, nhiều vụ mất tích không được điều tra đầy đủ.
Nguyên nhân theo họ là do cảnh sát tin rằng phụ nữ bỏ trốn chứ không phải là bị bắt cóc.
Vào cuối tuần qua, thì Nga và Ukraine đã tiếp tục tiến hành hoạt động trao đổi tù binh.
Theo đó, thì Moscow và Kiev đã trao đổi tổng cộng gần 200 tù binh, theo tuyên bố từ cả hai bên.
Bộ Quốc phòng Nga cho biết 94 tù binh Nga do Ukraine bắt giữ đã được trả tự do sau các cuộc đàm phán.
Và họ sẽ được đưa tới một cơ sở y tế để kiểm tra sức khỏe.
Về phần mình thì Chánh văn phòng Tổng thống Ukraine cho hay 95 tù binh nước này đã trở về.
Trong đó có một số người bị thương.
Những tù binh này là thành viên của lực lượng vệ binh quốc gia và biên phòng.
Tháng 2 vừa qua, Nga và Ukraine cũng đã tiến hành một đợt trao đổi tù binh với tổng số gần 200 người cả hai bên.
Vào tháng 5, thì Moscow đã trao trả 45 tù binh Ukraine, chủ yếu là thành viên của tiểu đoàn Azov.
Trong khi Kiev cũng trả tự do cho ba phi công của Nga.
Các cuộc điều tra do chính quyền Thụy Điển, Đan Mạch và Đức thực hiện liên quan đến các vụ nổ.
Tại hai đường ống dẫn khí đốt dòng chảy phương Bắc.
Từ Nga tới châu Âu hồi tháng 9 năm ngoái vẫn chưa đạt được kết quả cụ thể.
Và đến nay thì dù vụ việc này được cho là hành động có chủ đích.
Song chưa quốc gia hay là chủ thể nào bị quy trách nhiệm.
Người phát ngôn của Bộ trưởng điều phối các cơ quan đặc biệt của Ba Lan cũng khẳng định.
Nước này không liên quan đến các vụ nổ và việc gắn Warsaw với những sự kiện này là không có cơ sở.
Trước đó, thì tờ Wall Street Journal đưa tin các nhà điều tra Đức đang xem xét bằng chứng cho thấy.
Một nhóm phá hoại lấy Ba Lan làm căn cứ hoạt động để cho nổ các đường ống dẫn khí.
Dòng chảy phương Bắc.
Theo đó, thì toàn bộ hành trình kéo dài 2 tuần của Andromeda.
Chiếc du thuyền màu trắng dài 15 mét bị nghi có liên quan đến vụ việc đã được dựng lại.
Các nhà điều tra xác định du thuyền này đã lệch khỏi mục tiêu khi đi vào vùng biển của Ba Lan.
Trước đó hồi tháng 3, truyền thông Đức xác định khả năng có sự tham gia của một du thuyền.
Từ một công ty có trụ sở tại Ba Lan thuộc sở hữu của công dân Ukraine.
Trong vụ tấn công đường ống dòng chảy phương Bắc.
Tuy nhiên, Tổng thống Ukraine đã phủ nhận liên quan đến vụ nổ.
Còn liên quan đến tiến trình đàm phán về chương trình hạt nhân của Iran.
Thì trong tuyên bố vừa đưa ra, đại giáo chủ Ali Khamenei đã để ngỏ khả năng.
Đạt được thỏa thuận hạt nhân với Mỹ, nhưng cảnh báo rằng Mỹ và phương Tây.
Không được gây ảnh hưởng đến ngành công nghiệp hạt nhân của nước này.
Đề cập đến thỏa thuận hạt nhân tiềm năng với Mỹ, ông Khamenei nhấn mạnh.
Không có vấn đề gì với một thỏa thuận hạt nhân.
Nhưng không được động đến ngành công nghiệp hạt nhân của Iran.
Trước thông tin từ phía Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA đưa ra hồi tuần trước.
Rằng Iran mới chỉ hợp tác một phần nhỏ trong các yêu cầu thanh sát hạt nhân.
Theo thỏa thuận giữa IAEA và Tehran ký hồi đầu năm 2015.
Ông Khamenei khẳng định Tehran sẽ tiếp tục hợp tác với cơ quan giám sát hạt nhân của Liên Hợp Quốc. و می‌خواستیم بریم، جلوش نتونستن بگیرن.
Hôm 10 tháng 6, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã có cuộc điện đàm.
Với người đồng cấp với Iran Ebrahim Raisi.
Trong đó, nhà lãnh đạo Pháp đã bày tỏ quan ngại về chương trình hạt nhân của Tehran.
Và đề nghị nước này thực hiện các biện pháp giảm leo thang một cách rõ ràng.
Và có thể kiểm chứng được, cũng như các nghĩa vụ quốc tế và các cam kết trước đó với IAEA.
Theo IAEA, Iran đã tăng đáng kể kho dự trữ urani được làm giàu từ những tháng gần đây.
Trong khi đó, Tehran luôn khẳng định chương trình hạt nhân của nước này là vì mục đích hòa bình.
Và nước Cộng hòa Hồi giáo không hướng tới việc phát triển vũ khí hạt nhân.
Khu vực tỉnh Giang Tô miền Trung của Trung Quốc cuối tuần qua đã xuất hiện tình trạng mưa đá.
Với hạt mưa có đường kính lên tới 5 cm khiến nhiều nơi bị mất điện.
Mưa đá đã xuất hiện ở nhiều huyện thuộc tỉnh Giang Tô, đường dây điện tại một số thị trấn bị sét đánh.
Gây mất điện cho 150 hộ gia đình. Hiện nhiều tỉnh khác cũng có mưa xối xả.
Theo Cục Khí tượng tỉnh Giang Tô, mưa lớn được dự báo sẽ tiếp tục diễn ra cho đến ngày 14 tháng 6.
Các cơ quan khí tượng của Trung Quốc hôm qua cũng gia hạn một cảnh báo màu xanh.
Mức thấp nhất trong hệ thống cảnh báo 4 cấp của nước này đối với mưa bão ở nhiều khu vực.
Bao gồm các tỉnh Quảng Tây, Quảng Đông, Hải Nam, Hà Nam và Hồ Bắc.
Philippines đã đưa ra cảnh báo về nguy cơ đối với sức khỏe do cho bụi và khí độc bốc lên từ núi lửa Mayon.
Trước đó, nhà chức trách nước này đã tiến hành sơ tán hơn 12.800 cư dân sống xung quanh Mayon.
Một trong những ngọn núi lửa hoạt động mạnh nhất ở Philippines và đang có nguy cơ phun trào.
Viện Nghiên cứu núi lửa và địa chấn Philippines đã ghi nhận ít nhất một trận động đất núi lửa.
Trong 24 giờ trước đó.
Và dấu vết dung nham trong phạm vi 2 km quanh núi.
Theo các nhà nghiên cứu địa chấn thì đến ngày 10 tháng 6, lượng khí sulfur dioxide từ núi lửa đã tăng gấp 3 lần.
Giới chức Philippines đã nâng cảnh báo thiên tai từ mức 2 lên mức 3 vào hôm 9 tháng 6.
Có nghĩa là mức độ bất ổn tương đối cao vì lượng lớn magma từ miệng núi lửa.
và nó có thể phun trào nguy hiểm trong vài tuần hoặc thậm chí là vài ngày tới.
Người dân địa phương đã được yêu cầu tuân thủ các khuyến nghị của cơ quan khí tượng.
Và hướng dẫn sơ tán của chính quyền địa phương.